Khi nói đến mô hình sản xuất lúa tôm thì ai cũng nhớ ngay đến hai tỉnh Cà Mau và Bạc Liêu.
Vì nơi đây có diện tích sản xuất lúa tôm lớn nhất của cả nước.
Hiện nay bà con nông dân không chỉ sản xuất tôm sú hay tôm thẻ chân trắng.
Mà tôm càng xanh trên ruộng lúa còn là đối tượng quan trọng để hướng tới.
Trước đây tôm càng xanh sống tự nhiên chưa có giá trị kinh tế cao.
Ngày nay, tôm càng xanh được người dân Bạc Liêu, Cà Mau đưa vào nuôi trong ruộng lúa.
Tại Cà Mau, diện tích tôm càng xanh trong ruộng lúa lên đến 16.000 hectare.
Còn tại Bạc Liêu trên 8.000 hectare.
Nguồn thu nhập từ tôm càng xanh hiện giờ không nhỏ đối với người dân nơi đây.
Nuôi tôm càng xanh trong ruộng lúa chẳng những không giảm năng suất lúa.
Mà còn có thêm sản phẩm từ con tôm.
Chính vì thế, tôm càng xanh trong ruộng lúa đã góp phần đáng kể.
Cho bà con nông dân tăng thêm thu nhập trên cùng một diện tích.
Huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu có hai vùng sản xuất được chuyển đổi trên 22.000 hectare.
Chủ yếu là bố trí con tôm sú vào mùa mặn.
Nhưng trong đó, diện tích nuôi tôm càng xanh không ngừng tăng nhanh qua từng năm.
Và đem lại cho nhà nông những vụ mùa bội thu.
Đối với mô hình lúa tôm hiện nay.
sau khi thu nhập từ tôm càng xanh
Xong vụ tôm sú vào mùa mặn.
Tới mùa mưa, bà con giữ ngọt cải tạo đất để xả lúa.
Cũng thời điểm này, bà con chủ động kết hợp thả thêm tôm càng trong ruộng lúa.
Đến khi thu hoạch vụ lúa cũng là thời điểm thu hoạch tôm càng xanh.
Vì khi thu hoạch lúa, nước phải rút hết xuống chân ruộng, tôm càng xuống mương.
Đó cũng là lúc người dân luôn rộn ràng thu hoạch vụ tôm càng xanh trên ruộng lúa.
Năm nay thời tiết khá thuận lợi, lúa trúng mùa.
Còn tôm càng xanh đạt sản lượng, bán được giá cao.
Nên niềm vui của bà con nông dân cũng được nhân lên. Hàng năm đó thì đối với cái huyện Phước Long thì cũng cái diện tích thả nuôi tôm càng trên cái vùng lúa tôm đó thì cũng khoảng từ 7 tới 8 ngàn hecta. Thì cái năng suất thì cũng khá cao là trên 120 kg. Đó thì đối với cái vụ tôm càng này thì phải nói là rất là hiệu quả.
Bên cạnh là bà con thu hai vụ tôm sú rồi.
Rồi thu một vụ lúa và thu thêm cái vụ tôm càng.
Do đó cái mô hình này phải nói là đem lại cái hiệu quả thu nhập cho bà con rất cao.
Những năm gần đây do bà con nông dân trong vùng chuyển đổi.
Đã nắm bắt kịp thời những tiến độ khoa học kỹ thuật và khuyến cáo của ngành nông nghiệp.
Nên chủ động trong việc rửa mặn để sản xuất vụ lúa.
Đồng thời kết hợp thả sen canh thêm giống tôm càng xanh.
Từ giống tôm càng xanh thích ứng với điều kiện.
Sống trong môi trường nước ngọt.
Nên giúp nhiều bà con nông dân nơi đây canh tác đạt hiệu quả cao từ mô hình lúa tôm.
Hàng năm thì ngay từ đầu vụ thì chúng tôi tổ chức tập huấn.
Cái thứ nhất là tập huấn về cái công tác là gieo sạ lúa trước.
Sau đó kết hợp là để sản xuất tôm càng.
Phải nói là hàng năm đó thì chúng tôi tổ chức là giáp hết các cái lớp.
Đối với các cái địa phương mà có sản xuất tôm càng xanh.
Quá trình tổ chức tập huấn đó thì cũng có là.
Thực hiện các mô hình thực tế.
Dẫn bà con chúng ta ra hội thảo đầu bờ các thứ.
Để mà làm cho bà con thấy được cái hiệu quả của mô hình.
Sau khi thu hoạch thì cũng tổ chức các hội thảo.
Để cho bà con chứng kiến quá trình thu hoạch của nông dân thực tế.
Bà con thấy được do đó thì những năm qua thì.
Diện tích tôm càng xanh trong địa bàn huyện phải nói là không ngừng phát triển.
Nông dân sau khi tập trung thu hoạch lúa mùa.
Để chuẩn bị nuôi lại vụ tôm.
Trước khi bước vào thu hoạch lúa.
Bà con đã tháo nước ra khỏi ruộng.
Để thuận tiện cho máy gặt đập liên hợp vào thu hoạch.
Vừa thuận tiện trong việc thu hoạch tôm nuôi trong ruộng lúa.
Theo nông dân trong vùng chuyển đổi lúa tôm.
Từ khi chuyển sang sản xuất theo mô hình lúa tôm.
Đây là năm lúa cho năng suất cao nhất.
Bên cạnh yếu tố thời tiết thuận lợi.
Việc đầu tư hệ thống thủy lợi.
Ứng dụng khoa học kỹ thuật vào sản xuất.
Ý thức tuân thủ lịch thời vụ của người dân.
Cũng là những yếu tố chính giúp vụ lúa đạt năng suất cao. Mà trong quá trình thực hiện tôm lúa đó thì các đồng chí biết là trong cái vụ lúa đó thì nước nó ngọt, thì không thể nào thả sen con sú được nữa. Do đó thì phòng thì cũng có tham mưu cho Ủy ban nhân dân huyện là xây dựng cái kế hoạch là thả sen cái tôm càng xanh hàng năm. Thì để phát động được cái mô hình này thành công đó thì bước đầu đó thì phòng cũng có dùng các cái vốn khoa học.
Để mà thí điểm trước, ban đầu cũng có hỗ trợ cho bà con các cái mô hình thí điểm, sau đó thì mới nhân rộng, từ cái hiệu quả thì nhân rộng. Trong những năm qua.
Nhờ vào vụ nuôi tôm càng xanh trên ruộng.
Mà đời sống của gia đình anh Trương Văn Tự.
Ấp Long Hải, thị trấn Phước Long.
Cũng như nhiều bà con trong vùng trúng mùa.
Được giá nên rất phấn khởi.
Từ đó đời sống của bà con nông dân nơi đây.
Dần đi vào ổn định hơn trước.
Và đã có nhiều khởi sắc.
Trong nhiều năm qua tôi làm nuôi sen cái trong lúa đó.
Nhiều vụ rồi.
Nhưng mà cái tỷ lệ nó, cái điều kiện thích nghi.
Thì chỉ có cái con càng.
Thấy nó hiệu quả hơn mấy cái loại khác.
Bởi vì nó sống được cái nước lợ.
Nước đục gì nó sống được hết.
Nó ít có rủi ro.
Nếu mà nuôi nó.
Thì nó làm cái chi phí.
Cho cái sản xuất cái cây lúa.
Thì nó từ lời từ bằng đó.
Đến hơn.
Cũng đỡ hơn là mình thả mấy con khác.
Nhưng mà con càng thì tôi làm.
Tôi thấy nó ít có rủi ro hơn.
Mấy con sú con thẻ.
Bị gì con xuống con thẻ.

Lúc đó cái thời tiết mưa.
Gió nhiều với cái nước nó không còn.
Thì nói chung nó ít có phụ.
Nó chịu đựng không bằng con gà.
Tôm càng xanh là loài thủy sản.
Từ lâu không còn xa lạ.
Đối với người dân Cà Mau, Bạc Liêu.
Tuy nhiên những năm trước đây.
Chỉ có một số ít hộ nuôi nhỏ lẻ.
Ở những vùng chuyển đổi.
Bởi hầu như bà con chưa có nhiều kinh nghiệm.
Về quy trình chăm sóc cũng như thời gian.
Phát triển của loài thủy sản này.
Nên còn e dè trong việc bỏ vốn đầu tư nuôi.
Quy mô lớn.
Nắm bắt được khó khăn vướng mắt đó.
Quyện Phước Long đã chỉ đạo cho ngành nông nghiệp.
Mở nhiều lớp tập quấn hội thảo.
Hướng dẫn bà con về quy trình kỹ thuật nuôi.
Và chăm sóc con tôm càng xanh.
Từ đó nhiều hộ nông dân.
Đã mạnh dạng áp dụng.
Chọn nuôi loài thủy sản này.
Và có thu nhập ổn định.
Trong thời gian tới thì huyện cũng tiếp tục.
Quy hoạch để mà phát triển.
Cái vùng lúa tôm mở rộng ra.
Thì khoảng trên 15.000 hecta.
Với cái diện tích này thì huyện cũng.
Tiếp tục chỉ đạo cho các cái ngành.
Và các cái xã thị trấn mà trong cái vùng.
Lúa tôm này đó. Thì.
Phát động cho bà con tiếp tục thả tôm càng.
Trên cái ruộng lúa này.
Ngoài ra thì đối với những cái vùng mà.
Giáp với Cà Mau đó thì.
Không có xả lúa đó thì bà con.
Cũng cải tạo những nơi nào có điều kiện.
Thì cũng phát động bà con là trong cái.
Thời điểm mà không có nước mặn.
Thì cũng tiếp tục nuôi tôm càng.
Để làm sao tăng.
Cái thu nhập trên cái diện tích.
Sản xuất của bà con để.
Góp phần thực hiện thắng lợi.
Cái phát triển kinh tế của huyện.
Trong những năm tới.
Quyện Thới Bình của tỉnh Cà Mau.
Là người bạn láng giềng của huyện Phước Long.
Nơi đây cũng đang phát triển mạnh về mô hình.
Lúa tôm kết hợp, trong đó cũng.
Đa phần bà con nông dân nuôi thêm.
Vụ tôm càng xanh trên ruộng lúa.
Nhưng đặc biệt là những đồng lúa này.
Hạt lúa đã được công nhận là sản phẩm lúa sạch.
Và hướng đến chứng nhận tôm sạch.
Tỉnh Cà Mau có hơn 40.000 ha.
Canh tác theo mô hình lúa tôm.
Chiếm gần 1/4 tổng diện tích.
Nuôi trồng thủy sản của tỉnh.
Nhưng vùng lúa tôm tập trung chủ yếu.
Huyện Thới Bình. Vì nơi này có đủ điều kiện.
Về ngăn mặn giữ ngọt, có đủ.
Nguồn nước ngọt bổ sung khi cần thiết.
Và phần lớn nhà nông chuộng mô hình.
Sản xuất lúa tôm.
Hồi trước mình mần lúa vụ.
Thuốc mình làm thuốc men nhiều lắm.
Còn bây giờ cái lúa tôm này.
Là mần nó rất nhẹ nhàng mà lại.
Không có thuốc men. Mần là chỉ.
Giải với bón phân hữu cơ.
Như là xong rồi mình không có.
Thuốc, không có xịt dưỡng, xịt gì.
Thật sự bây giờ hiện tại.
Giờ vậy đó là mình mần đâu có.
Xịt miếng thuốc miếng dưỡng.
Chỉ dễ khoan hai quận gì xong.
Với mình cái nào chỗ trống trống thì mình móc mình dậm sơ sơ sơ.
Nó nhẹ hơn nhiều cái lúa vụ.
Ờ đúng rồi.
Năng suất lại cao.
Có nghĩa là trước thu nhập là.
Hecta như vậy là chỉ có.
Tấn à. Còn nói lúa bây giờ.
Thì có nghĩa là khoảng 7 tấn.
Tới 8 tấn trên 1 hecta.
Lúa tôm rồi quay lại là.
Làm tôm là có nghĩa là bây giờ.
Thu hoạch nếu như trong một năm.
Như vậy là có nghĩa là.
Cái 1 hecta như vậy.
Là nó phải gấp 4 5 lần.
Về cái lúa hai vụ.
Nó rất là.
Thu nhập cho gia đình là rất là cao.
Hơn lúa hai vụ nhiều.
Sau khi nuôi.
Vụ tôm thì nhà nông chuyển.
Sang trồng lúa. Quá trình cải tạo.
Đất từ mặn sang ngọt và ngược lại.
Nhiều mầm bệnh gây hại cho cây lúa.
Và con tôm sẽ không còn.
Cùng với đó, sau vụ nuôi tôm.
Chất thải hữu cơ dưới đáy ao sẽ giúp.
Ruộng lúa màu mỡ, người trồng lúa.
Chỉ bón một lượng phân nhỏ là.
Đáp ứng nhu cầu phát triển của cây lúa.
Ngược lại, sau thu hoạch lúa.
Một lượng sinh khối lớn thân và rễ.
Lúa phân hủy, kích thích.
Sự phát triển của phiêu sinh vật.
Làm thức ăn cho tôm.
Ngoài ra, trồng lúa trên đất nuôi tôm.
Còn hạn chế tình trạng vùng nuôi tôm bị lão hóa.
Do đất ngập mặn lâu.
Vì lợi ích kép nêu trên mà nhà nông.
Sản xuất theo mô hình lúa tôm giảm được.
Khá lớn chi phí cho phân bón.
Sản phẩm tạo ra an toàn, thân thiện hơn.
Với môi trường và sức khỏe cộng đồng.
Đây cũng được coi là cách thức.
Canh tác nông nghiệp thông minh bền vững hiện nay.
Được sự cái chỉ đạo của tỉnh.
Thì cho phép huyện Thới Bình.
Chuyển dịch từ năm.
Đến lại đây là sản xuất một vụ lúa.
Trên đất nuôi tôm.
Trong đó kết hợp xen canh là tôm càng xanh.
Và kể cả con cua.
Mười mấy năm chuyển dịch.
Hiện nay cái mô hình.
Mà lúa, trồng lúa trên đất nuôi tôm á.
Là một mô hình.
Mang tính chất nó phù hợp với cái.
Biến đổi khí hậu mang tính chất.
Bền vững, đem lại thu hoạch cao.
Cho cái người nông dân.
Không giống như tôm sú hay.
Tôm thẻ chân trắng, tôm càng xanh.
Là đối tượng rất dễ nuôi, sức đề kháng.
Của tôm càng xanh rất cao. Nông dân.
Vùng nuôi tôm kết hợp trồng một vụ lúa.
Là đứng trước cơ hội vàng để tăng.
Thu nhập của bà con nông dân Cà Mau.
Trên những cánh đồng này, hạt lúa đã được.
Công nhận là sản phẩm sạch, được bao tiêu.
Toàn bộ đầu ra với giá cao.
Con tôm trên cánh đồng lúa tôm cũng sớm.
Trở thành tôm sạch, tôm hữu cơ.
Phục vụ chế biến, xuất khẩu.
Sản xuất lúa hữu cơ.
Thì năm nay chúng tôi.
Đang chuẩn bị nuôi.
Kể cả con tôm hữu cơ.
Trên cái đồng đất của cái lúa.
Hiện nay chúng tôi.
Đang phối hợp với công ty.
Minh Phú sản xuất.
Năm nay có khoảng trên 1.000 hecta.
Tôm hữu cơ, tôm sinh thái.
Đây là cái xu hướng.
Của thế giới ăn tôm sạch.
Chúng tôi cũng đang triển khai.
Với các doanh nghiệp.
Các doanh nghiệp thì từ.
Đầu vào đến đầu ra.
Nói chung là.
Kể cả một cái chuỗi sản xuất.
Đến cái quá trình tiêu thụ.
Theo đề án xây dựng.
Bảo hộ nhãn hiệu chứng nhận lúa sạch Thới Bình.
Đến nay đã được công nhận thương hiệu.
Để đạt được mục tiêu đề ra.
Ngay từ khi thực hiện đề án.
Chính quyền địa phương đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Chuyển giao khoa học kỹ thuật cho người dân.
Đồng thời hỗ trợ những giống lúa chịu mặn.
Chất lượng cao, đạt chuẩn xuất khẩu.
Để nông dân gieo trồng.
Trong đó, quyện đã xây dựng được vùng nguyên liệu.
Sản xuất lúa tôm càng xanh được khoảng
Hectare, vùng lúa tôm đặc sản.
An toàn, lúa tôm chất lượng cao.
Đối với vùng đất sản xuất lúa trên đất nuôi tôm.
Thì một năm mình chỉ làm được một vụ.
Một vụ duy nhất trong năm thôi.
Nhưng mà trong quá trình là.
Thì bà con vẫn thả tôm.
Trong đó là có tôm sú, cua.
Rồi hoặc là tôm càng xanh.
Bà con mình thả xen canh.
Vô trong đó.
Vẫn thả bình thường nhưng mà thả mật độ thưa lại.
Rồi sau khi.
Lúa là thu hoạch thì bà con vẫn.
Thu hoạch hết luôn cái lượng thủy sản đó.
Rồi cải tạo lại.
Thả vụ tôm sú vô chính vụ.
Trước xu thế chuộng.
Nông sản sạch và an toàn của các nước phát triển.
Trên thế giới, doanh nghiệp xuất khẩu gạo Việt Nam.
Đã chú trọng nhiều hơn đến.
Việc lựa chọn vùng nguyên liệu sạch.
Phục vụ xuất khẩu, trong đó có đồng đất.
Lúa tôm Cà Mau.
Đây là lợi thế, điều kiện thuận lợi.
Để vùng đất ở cực Nam Tổ quốc.
Mở rộng diện tích lúa tôm.
Để khai thác và phát triển bền vững.
Nhãn hiệu tập thể cho nông sản lúa sạch.
Trong đó có lúa sạch Thới Bình.
Cà Mau ý thức hơn trong việc đẩy mạnh chuyển đổi.
Cơ cấu giống sang những giống lúa chất lượng cao.
Gắn với cơ giới hóa nông nghiệp.
Song hành với đó là việc liên kết doanh nghiệp.
Sản xuất phải gắn liền với bao tiêu.
Với đầu ra.
Đây là điều kiện khó để nhãn hiệu tập thể về lúa sạch.
Các nông hộ và doanh nghiệp.
Trong chuỗi liên kết cần giữ được chất lượng.
Uy tín nhằm duy trì tính bền vững.
Của thương hiệu.
Mô hình lúa tôm nói chung.
Và con tôm càng xanh trên ruộng lúa nói riêng.
Đang từng bước chinh phục niềm tin.
Của người nông dân Cà Mau, Bạc Liêu.
Bằng hiệu quả kinh tế cao.
Và cũng không ít hộ đã thoát nghèo.
Vươn lên làm giàu.
Và cũng chính nó đã thật sự mang lại hiệu quả.
Từ một chủ trương đúng về chuyển đổi.
Mô hình lúa tôm kết hợp bền vững.